Vào tối ngày hôm qua, thì Bộ Y tế đã chính thức công bố thêm 4 ca mắc COVID-19 mới tại Việt Nam.
Các bệnh nhân này thì ở thành phố Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh đều có lịch trình di chuyển ở nước ngoài.
Ca bệnh số 88, bệnh nhân nữ 25 tuổi, địa chỉ ở khu đô thị Văn Quán, phường Phúc La, quận Hà Đông, Hà Nội.
Là du học sinh tại Anh, nhập cảnh về Nội Bài ngày 12 tháng 3.
Hiện tại bệnh nhân đang được cách ly tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở Đông Anh với tình trạng sức khỏe ổn định.
Ca bệnh số 89 là bệnh nhân nữ quốc tịch Việt Nam, 22 tuổi, địa chỉ ở quận 7, thành phố Hồ Chí Minh.
Bệnh nhân từ New York, Boston, Hoa Kỳ đến Nhật Bản và từ Nhật Bản lên chuyến bay của hãng hàng không Air Japan.
Và về tới sân bay Tân Sơn Nhất vào ngày 17 tháng 3.
Khi nhập cảnh thì bệnh nhân sốt nhẹ, ho, chuyển khu cách ly tập trung của thành phố Hồ Chí Minh và lấy mẫu bệnh phẩm.
Mẫu bệnh phẩm được Viện Pasteur Tp Hcm kết luận dương tính với virus SARS-CoV-2.
Ca bệnh số 90, bệnh nhân nữ, quốc tịch Việt Nam, 21 tuổi, địa chỉ ở quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh.
Trong một tháng nay, bệnh nhân đến Barcelona, Tây Ban Nha thực tập ngành khách sạn.
Ngày 15 tháng 3, bệnh nhân từ Barcelona đi Dubai trên chuyến bay của hãng hàng không Emirates.
Khi nhập cảnh, bệnh nhân sốt nhẹ, ho, chuyển khu cách ly tập trung của thành phố Hồ Chí Minh.
Mẫu bệnh phẩm được Viện Pasteur Tp Hcm kết luận dương tính với virus SARS-CoV-2.
Ca bệnh số 91 là bệnh nhân nam quốc tịch Anh, 43 tuổi, trú tại quận 2, thành phố Hồ Chí Minh, là phi công của hãng hàng không Vietnam Airlines.
Mẫu bệnh phẩm tại Viện Pasteur Tp Hcm dương tính với virus SARS-CoV-2 vào ngày 20 tháng 3.
Hiện bệnh nhân tiếp tục được điều trị cách ly tại bệnh viện.
Như vậy là tính đến tối ngày 20 tháng 3, Việt Nam ghi nhận 91 ca bệnh mắc COVID-19.
Có 17 trường hợp đã chữa khỏi, chưa có trường hợp tử vong.
Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế thì vừa có văn bản hỏa tốc số 338 gửi giám đốc các bệnh viện trực thuộc Bộ Y tế, Sở Y tế các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương, y tế ngành về việc hạn chế tiếp xúc gần giữa các nhân viên y tế giữa các người bệnh trong cơ sở khám chữa bệnh.
Cục Quản lý khám chữa bệnh đề nghị giám đốc các đơn vị trên nghiêm túc khẩn trương thực hiện và chỉ đạo các cơ sở khám chữa bệnh trực thuộc tổ chức thực hiện việc hạn chế tổ chức hội nghị, hội thảo tập trung đông người, cân nhắc thay đổi hình thức, số lượng buổi giao ban, hạn chế số người tham gia giao ban bệnh viện, giao ban khoa phòng.
Các cơ sở khám chữa bệnh tăng cường hình thức, phương thức làm việc trực tuyến, tổ chức khoa học khu vực nhà ăn, căng tin bệnh viện, tăng cường hình thức đặt hẹn khám bệnh qua phương tiện truyền thông internet để giảm tối đa số lượng người tới bệnh tới khám, chờ khám cùng một thời điểm, đảm bảo người bệnh ngồi chờ khám cách xa nhau khoảng cách trên hoặc bằng 2 mét, tăng cường hiệu quả điều trị để rút ngắn thời gian điều trị nội trú cho người bệnh, giữ khoảng cách giữa các giường bệnh đảm bảo cách nhau trên hoặc bằng 2 mét.

các cơ sở khám chữa bệnh viện giao ban quốc tịch tăng cường hình thức đặt hẹn khám qua phương tiện truyền thông internet để rút ngắn thời gian điều trị để rút ngắn thời gian điều trị để rút ngắn thời gian điều trị

các cơ sở khám chữa bệnh viện giao ban quốc tịch tăng cường hình thức đặt hẹn khám qua phương tiện truyền thông internet để rút ngắn thời gian điều trị

các cơ sở khám chữa bệnh viện giao ban quốc tịch tăng cường hình thức đặt hẹn khám qua phương tiện